một trăm năm mươi một kiểu cô ạ

Bọn cháu không lấy tiền công. Này, thế rửa giúp thì nó bao nhiêu tiền một kiểu? 150.000 một kiểu.
Cô ạ. Lại còn được phóng to này, có khung này, còn có cả chân. À, quên quên, không có chân cô ạ. Mà chất lượng ảnh ấy thì đảm bảo không bị hỏng, không bị mốc. Mà còn.
Để được tận 10 đến 20 năm cô ạ.
Bọn cháu đúng là ăn cơm nhà vác tù và hàng tổng.
Bình thường ấy, người ta còn phải mất công ra hiệu.
Rồi cả chụp, cả rửa, cả khung.
Đâu đó rơi vào tầm khoảng 300 đến 400 nghìn một kiểu đấy cô ạ.

Trăm nghìn. Thôi được rồi, cháu rửa cho cô một kiểu đi.
À mà không được, thôi, rửa hẳn ba kiểu.
Đây đây đây đây.
Để cô sẽ treo ở phòng khách một kiểu này.
Phòng ngủ một kiểu này.
Và phòng ăn một kiểu để cho vừa ăn xong vừa ngắm để cho nó vui mắt.
đây bốn trăm năm mươi đấy nha
450.000 đấy nhá. Vâng.
Cho bác không được vội.
Bác hôm nay có chuyện gì mà trông vui thế?
Hôm nọ là chụp.
Và mấy cái kiểu ảnh.
hôm nay người ta đem người ta trả
Bác chụp nhiều thế á?
Thế là chụp cả gia đình hả bác?
Không, chụp có một mình thôi.
Này, chụp nhiều lắm.
Nhưng người ta chỉ lấy có ba kiểu thôi.
Này, nặng nặng như này là chắc có cả khung đấy.
Này, cái con bé chụp ảnh nhá.
Phải nói rằng nó rất là chuyên nghiệp.
Trông phong cách nó thì thôi rồi.
Mở đi cháu xem nào.
Xinh gái như thế này nhá.
Chụp mấy kiểu mà treo lên tường cho nó đẹp.

gì thế này
Lát lên nhà vệ sinh ở đây.
Bác xem xem là địa chỉ bưu kiện này bác có lấy nhầm không?
Địa chỉ tên tôi này, địa chỉ đúng rồi còn gì nữa.
Thế à, thế bác xem có ảnh không?
Có ảnh đây này, cho xem nào.
Ảnh này nhá thì bác nhắm mắt.
Hai cái kiểu này thì trông có y xì đúc nhau không?
Bác không có một tí biểu cảm nào, trông có khác gì ảnh thờ không ấy chứ lại.
Bây giờ người ta chụp ảnh nghệ thuật, thế người ta.
Chụp ảnh kỹ thuật số ra thì chụp dăm ba cái kiểu này.
Mấy kiểu này bác chụp chỉ 30.
Thôi. Vâng.
bác ơi tiền thừa à
Ui giời.
Về. Về. Bác ơi, tiền thừa à? Ông ơi! Ông! Ôi giời, ông đây rồi. Tôi đang định gọi ông về để khoe với ông đấy.
Khoe gì mà khoe.
Lậu hết cả ruột.
원서를 당 어떻게 밀어버렸어.
Trong nhìn con bé trong mặt mũi thế.
ôi trời ơi ông này
Ông đang lẩm bẩm cái gì đấy? Vâng.
Không làm gì đâu.
Tôi khoe với ông này.
Hôm trước ý, tôi được một cái cậu chụp ảnh ở trên hội nhiếp ảnh của tỉnh.
Cậu chụp cho tôi mấy kiểu ảnh đẹp lắm ông ạ.
Mà lại rửa lại còn rẻ hơn nhiều so với ngoài hàng ấy chứ.
Có 150.000 kiểu thôi.
Cho nên là tôi rửa hẳn 3 kiểu đấy.
Xong rồi nó lại giống.
50.000 một kiểu. Vâng. Ờ.
ờ ba kiểu là bốn trăm năm mươi nghìn
Ôi giời. Sao?
Sao ảnh lại mờ ti mờ tịt thế này hả ông?
Chết rồi, tôi bị nó lừa rồi.
Lửa rồi.
Bà đúng là.
Bằng ấy tuổi đầu rồi.
Em còn bị chúng nó lừa.
450.
Của tôi.
trời ơi tôi bị nó lừa rồi
Mất uy tín tôi quá.
Tôi có bao giờ được đi ra khỏi thôn, có bao giờ được đi ra khỏi cái lũy tre làng đâu mà biết sao nó lừa hay không lừa. Đúng là trông thế mà.
Cứ Mà ông có cái gì ở đằng sau đấy? Tôi xem nào. Cái gì đâu? Để tôi xem nào. Cái gì, cái gì? Ông Tâm thôn quyết chiến. Sao lại

Ảnh chụp kiểu gì mà.

Ôi.
Thế là cá mè một lứa.
Rồi.
Thế này thì.
Nó lừa cả nhà.
sao lại giống của tôi thế này

thế này thì

leze lấy thêm thêm